Trước tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi đã lan ra 8 tỉnh thành phố ở phía Nam.
Ngày 25 tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Triển khai các giải pháp cấp bách phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi ở các tỉnh phía Nam.
Theo đó, biện pháp hữu hiệu nhất hiện nay vẫn là thực hiện tốt an toàn sinh học.
Giám sát, phát hiện sớm, khoanh vùng dập dịch.
Theo báo cáo của Cục Thú y, đến nay 16 huyện thuộc 8 tỉnh phía Nam đã xuất hiện.
Ổ dịch tả lợn châu Phi với khoảng 4.800 con lợn phải tiêu hủy.
Bệnh xuất hiện chủ yếu ở trong những hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Hiện đang chiếm 35% tổng đàn lợn của phía Nam.
Trong đó, Đồng Nai là địa phương xuất hiện ổ dịch sớm nhất.
hiện đã lan ra 4 huyện với 2.100 con lợn bị tiêu hủy.
Nguyên nhân chủ yếu là bởi người chăn nuôi sử dụng thức ăn thừa.
Và diễn biến phức tạp của tình trạng giết mổ nhỏ lẻ trái phép.
Lãnh đạo tỉnh đã chỉ đạo quyết liệt vấn đề này.
Và giao cho công an thì phải hoàn chỉnh hồ sơ và căn cứ vào các quy định hiện hành hiện nay.
Để mà xử lý nhằm là hạn chế, chấn chỉnh và chấm dứt cái tình trạng giết mổ lậu trên địa bàn.
Để phục vụ cho cái việc phát triển chăn nuôi một cách ổn định.
Và phục vụ cho cái an toàn vệ sinh thực phẩm đối với sản phẩm có nguồn gốc động vật.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Tại phía Nam đang diễn biến rất phức tạp và nguy cơ phát sinh.

Và lây lan mầm bệnh ở các vùng chăn nuôi rất cao.
Bởi bất lợi của thời tiết và đặc điểm địa hình kênh rạch.
Nguy hiểm hơn là bệnh có khả năng xâm nhiễm vào các cơ sở chăn nuôi tập trung quy mô lớn. Các tỉnh đều phải coi nhiệm vụ phòng chống là trọng yếu. Như những cái nhóm hộ, những nhóm tỉnh mà đã có xảy ra thì phải tập trung xử lý, khoanh vùng triệt để. Bên cạnh đó là có các giải pháp ngăn ngừa, kể cả từ công tác thú y.
Vận chuyển cái sản phẩm, công tác giám sát, cái tiêu thụ đều phải làm chặt chẽ. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng khuyến cáo người dân hiện không nên vội tái đàn ở thời điểm này.
Còn để ổn định thị.
Ngành nông nghiệp tiếp tục khuyến khích doanh nghiệp có điều kiện giết mổ, trữ đông thực phẩm sạch.
Vì qua đợt dịch, thị trường thực phẩm sạch sẽ rất khan hiếm.
Đồng thời kêu gọi người dân tiếp tục sử dụng thịt lợn sạch.
An toàn vì sức khỏe của gia đình và sự ổn định của ngành chăn nuôi.